Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin đến từ thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tại đây cơ quan công an đang tiến hành phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Vụ việc được phát hiện là một phụ nữ mang thai và hai cha con đã tử vong tại một nhà trọ.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 27 tháng 5, cảnh sát phát hiện ba người tử vong tại căn nhà trọ ở thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Nạn nhân là hai vợ chồng và con gái 4 tuổi cùng quê Thanh Hóa.
Nhân chứng cho hay vào khoảng 9 giờ sáng nay, người dân sống ở khu phố Bình Đường 4 thuộc phường An Bình, thị xã Dĩ An.
Thấy căn phòng tại dãy nhà trọ có dấu hiệu bất thường nên báo công an.
Khi cảnh sát địa phương có mặt phá cửa vào trong thì phát hiện anh Trần Văn Cường, 35 tuổi, chết trong tư thế treo cổ.
Dưới nền là thi thể của chị Phạm Thị Hằng, 31 tuổi, là vợ anh Cường đang mang thai và đứa con gái 4 tuổi.
Ngay sau đó, công an thị xã Dĩ An phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Bình Dương phong tỏa hiện trường và tiến hành thu thập các chứng cứ.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã xuống hiện trường chỉ đạo các lực lượng điều tra và làm rõ vụ việc.
Chỉ sau hơn 12 giờ truy xét, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum đã nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng gây ra vụ án mạng vào rạng sáng ngày hôm qua.
Hai đối tượng là A Pòng, 21 tuổi và Adrit, 15 tuổi, cùng trú tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum.
Nguyên nhân ban đầu được xác định từ mâu thuẫn trên đường về nhà với anh Lê Văn Quang lại đúng lúc trong người có hơi men.
A Pòng và Adrit đã dùng dao hành hung anh Quang, trong đó nhát dao của A Pòng đã khiến anh Quang tử vong.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhằm động viên và khích lệ tinh thần điều tra khám phá án của tập thể phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum.
Sáng nay, lãnh đạo Công an tỉnh Con Tum đã đến thăm hỏi và biểu dương cán bộ chiến sĩ.
Đã tham gia phá án.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Trường Văn Hải sinh năm 1996, trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đã bị công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng tạm giữ.
Trước đó vào 18 h 30 phút ngày 26 tháng 5, Hải cùng một nhóm bạn ngồi ăn nhậu và sử dụng loa thùng kéo gây mất trật tự.
Tại khu vực quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt.
Thế vậy tổ liên ngành trật tự đô thị vệ sinh môi trường làm việc tại đây.
Đã yêu cầu nhóm thanh niên tắt loa thùng kéo, yêu cầu Hải đến phòng bảo vệ thuộc quảng trường Lâm Viên làm việc.
Không những không chấp hành, Hải còn dùng tay đấm mặt cán bộ công an phường 10.
Thế vậy cán bộ cảnh sát trật tự công an thành phố Đà Lạt tới ngăn cản thì Hải có hành vi chống trả quyết liệt.
Do vậy tổ công tác liên ngành đã khống chế đưa Hải về cơ quan công an.
Sáng nay ngày 27 tháng 5, bị can Nguyễn Hữu Linh, 61 tuổi, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng.
Đã đến Tòa án Nhân dân quận 4 để nhận các quyết định triệu tập liên quan tới vụ án dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Hiện thẩm phán đang nghiên cứu hồ sơ để đưa vụ án ra xét xử sớm nhất theo luật định.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào chiều ngày 22 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Ký ban hành cáo trạng truy tố ông Nguyễn Hữu Linh phạm tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Theo khoản 1 điều 146 Bộ luật hình sự 2015 với khung hình phạt cao nhất là 3 năm tù.
Cũng theo cáo trạng, Nguyễn Hữu Linh được áp dụng các tình tiết giảm nhẹ là phạm tội lần đầu.
Và thuộc trường hợp ít nghiêm trọng, người phạm tội thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Trước đó, vào ngày 17 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 đã ban hành kết luận điều tra.
Và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 đề nghị truy tố Nguyễn Hữu Linh về tội danh trên.
Theo hồ sơ vụ việc vào chiều ngày 4 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cho biết.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 và Công an quận 4 đã thụ lý tin báo tố giác tội phạm.
Đồng thời điều tra và làm rõ clip sàm sỡ bé gái trong thang máy xảy ra tại trung cư Galaxy 9 trên đường Nguyễn Khoái, phường 1, quận 4.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm cũng xác định người đàn ông trong clip sàm sỡ bé gái là ông Nguyễn Hữu Linh.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng, về hưu năm 2018.
Đến ngày 21 tháng 4, công an quận 4 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Hữu Linh.
Đồng thời áp dụng biện pháp khẩn cấp cấm ông Linh đi khỏi nơi cư trú.
Bảy vụ mất trộm xe máy giữa đêm khuya đã xảy ra trên địa bàn huyện Mỹ Lộc và thành phố Nam Định.
Do người dân bất cẩn, thiếu cảnh giác.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định đã khởi tố.
Chồng Công Huấn sinh năm 1988, chú tệ xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý đây là đối tượng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vào thời điểm đêm khuya mỗi ngày, Huấn thường lang thang tại các xã thuộc huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Và địa bàn thành phố Nam Định, phát hiện nhà dân nào để xe máy sơ hở.
Ngoài sân sẽ tìm cách phá khóa cổng lẻn vào sân trộm xe máy.
Từ ngày 8 tháng 5 đến ngày 11 tháng 5, Huấn đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm xe máy tại địa bàn thành phố Nam Định.
Qua đấu tranh khai thác, Huấn khai nhận ngoài hai vụ trộm xe máy ở thành phố Nam Định, Huấn còn một mình thực hiện.
Năm vụ trộm xe máy nhà dân tại địa bàn huyện Mỹ Lộc, công an tp Nam Định đã thu hồi được 7 chiếc xe máy.
Và đang xác minh nguồn gốc 7 chiếc xe này để sớm trao trả cho chủ sở hữu.
Hiện nay công an tp Nam Định đang tiến hành điều tra mở rộng và làm rõ vai trò của những đối tượng khác có liên quan.
Cũng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản nhưng với thủ đoạn khác, đột nhập vào nhà dân.
Công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ và tiến hành xử lý một nhóm thanh thiếu niên.
Là các đối tượng nghiện ma túy rủ nhau chuyên đi trộm cắp tài sản nhà dân.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Krông Anna của tỉnh Đắk Lắk.
Tình trạng kẻ gian đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản diễn ra phức tạp.
Mới đây vào ban đêm, nhà ông Trần Ngọc Ngợi ở thôn Quỳnh Tân 2, thị trấn Buôn Chấp.
Đã bị kẻ gian leo rào, phá cửa hông đột nhập tận phòng ngủ của gia đình, lấy trộm 10 triệu đồng. Tức là lúc đó vào chắc vào khoảng độ 6 giờ.